Theo thống kê của Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong 11 tháng năm 2020, lượng gạo xuất khẩu của cả nước ước đạt trên 5,35 triệu tấn, thu về gần 2,64 tỷ đô la Mỹ.
Giá gạo xuất khẩu trung bình đạt gần 494 đô la Mỹ một tấn, tăng gần 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây là tín hiệu vui đối với người dân và doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong bối cảnh gặp nhiều khó khăn thách thức từ dịch bệnh và thiên tai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo xuất khẩu gạo năm 2020 sẽ cán mốc trên 6 triệu tấn.
Kỳ vọng Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU tiếp tục là đòn bẩy để thúc đẩy xuất khẩu gạo vào thị trường tiềm năng này.
Và dự báo giá bán sẽ còn tăng và ổn định trong năm tới.